Tại buổi giao ban báo chí, Công an thành phố Hà Nội thông tin, trong 10 tháng vừa qua,
Tình hình tội phạm tại thủ đô đã được kiềm chế, giảm hơn 17% so với năm trước.
Đáng chú ý là trong công tác đấu tranh với tội phạm kinh tế tham nhũng.
Thì đã phát hiện xử lý hơn 3.600 vụ.
Ngoài ra còn có gần 3.000 vụ, bắt gần 7.000 đối tượng phạm tội về trật tự xã hội.
Hơn 180 vụ, bắt hơn 360 đối tượng rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Đồng thời, trang fanpage trên Facebook của Công an thành phố cũng được phát triển.
Nhằm tiếp nhận giải đáp kịp thời những phản ánh của người dân, tin phản ánh về vi phạm pháp luật.
Tại hội nghị trả lời câu hỏi về việc Công an Hà Nội đấu tranh như thế nào.
Với việc thanh thiếu niên đua xe buổi đêm ở một số tuyến phố.
Đại tá Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc Công an thành phố cho biết.
Các đối tượng này sẽ phải xử lý nghiêm, truy xuất bằng được hình ảnh, tạm giam, nghiên cứu xử lý hình sự.